Nôn ra máu, thậm chí nôn ra máu, thậm chí là đi ngoài phân đen, thậm chí là suy kiệt, thì lúc này bệnh nhân mới đi khám mới phát hiện được là bệnh lý viêm loét dạ dày. Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Số người mắc chứng bệnh viêm loét dạ dày ở Việt Nam ngày càng tăng nhanh. Thức quá khuya, bỏ bữa, ăn quá no hoặc quá đói là những thói quen xấu gây nên tình trạng trẻ hóa các bệnh nhân viêm loét dạ dày. Viêm loét dạ dày có thể khiến người bệnh gặp nhiều khó khăn trong việc ăn uống, vui chơi, ngủ nghỉ, làm ảnh hưởng tới chất lượng công việc và đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Đặc biệt, viêm loét dạ dày có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm, thậm chí dẫn đến tử vong.
Các triệu chứng của viêm loét dạ dày rất đa dạng.
Người bệnh thường dễ nhầm lẫn đau dạ dày với đau bụng thông thường.
Để chủ động nắm bắt tình trạng sức khỏe của bản thân khi có những dấu hiệu đau dạ dày.
Người bệnh cần đến ngay phòng khám hoặc bệnh viện để kiểm tra và điều trị kịp thời.
Khoa tiêu hóa, gan mật, tụy, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là cơ sở chuyên điều trị các vấn đề về dạ dày.
Với trang thiết bị hiện đại và đội ngũ bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Sẽ giúp người bệnh nắm bắt được tình trạng bệnh của bản thân và thoải mái thăm khám và điều trị bệnh.
Thưa quý vị, viêm loét dạ dày hoàn toàn có thể chữa khỏi nếu như được điều trị đúng cách.
Quý vị nên chủ động thăm khám.
Khi có những dấu hiệu của bệnh để được điều trị rứt điểm nhanh chóng.
Và tới đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay đã hết.
Xin được gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai trên ANTV.